Những ngày gần đây, nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận tình trạng ùn tắc nghiêm trọng.
Do lưu lượng xe tăng cao trước dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và càng sát tới ngày nghỉ lễ thì người dân di chuyển càng khó khăn.
Một số khung giờ không phải là cao điểm nhưng cũng vẫn xảy ra tình trạng ùn tắc trên diện rộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong một vài ngày qua.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì những khung giờ cao điểm vào buổi sáng, trưa, chiều.
Cũng có xu hướng sớm hơn và kéo dài hơn thường lệ.
Các tuyến ùn tắc nhất vẫn là các tuyến đường vành đai và các tuyến ra vào thủ đô.
Áp lực gia tăng phương tiện đang đè nặng lên toàn mạng lưới giao thông của thủ đô trong những ngày qua.
Bên cạnh đó là sự bất cập của hệ thống đèn tín hiệu cũng khiến giao thông càng trở nên phức tạp.
Ngã tư Khuất Duy Tiến cắt vành đai 3 là một ví dụ.
Tuyến đường vành đai 3 chiều rộng.
Đường lớn hơn, các phương tiện di chuyển dễ dàng hơn đường Khuất Duy Tiến.
Nhưng thời gian chờ đèn đỏ lại ngắn hơn.
Bên cạnh lưu lượng phương tiện gia tăng thì những hành vi thiếu ý thức như thế này.
Cũng góp phần không nhỏ gây nên tình trạng xung đột giao thông tại các đoạn giao cắt.
bên cạnh đó là sự bất cập của hệ thống đèn tín hiệu cũng khiến giao thông càng trở nên phức tạp